Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển hơn 260 kg pháo lậu.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại địa bàn thôn Ca Lu, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 88161 đang lưu thông trên quốc lộ 9.
Theo hướng thị trấn Lao Bảo, thành phố Đông Hà có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua khám xét, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô cất giấu 216 hộp pháo hoa với tổng khối lượng 264 kg.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng Nguyễn Quang Thái, sinh năm 1987, trú tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Và Đặng Sĩ Hùng, sinh năm 1990, trú tại phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, khai nhận đã mua số pháo hoa trên.
Và đang trên đường vận chuyển về thành phố Đông Hà để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm.